Nhiều biện pháp phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona COVID-19, ngành du lịch Hà Nội đã tạo dấu ấn đáng ghi nhận với du khách, nhất là khách quốc tế.
Báo Hà Nội mới phản ánh nỗ lực của thành phố Hà Nội qua bài viết.
Du lịch Hà Nội nỗ lực vượt khó trước dịch bệnh do Covid-19 khi niềm tin trở lại.
Đáng chú ý, nhiều du khách tỏ rõ sự yên tâm, thoải mái, tin tưởng.
Trong suốt quá trình tham quan ở thủ đô khi thấy công tác phòng chống dịch bệnh.
Được thực hiện nghiêm túc, nhất là việc quan tâm tới khách du lịch.
Sở Du lịch Hà Nội cho biết sẽ tiếp tục thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Phòng chống dịch bệnh, bảo đảm điểm đến an toàn, tiếp tục nâng cao chất lượng dịch vụ.
Và đẩy mạnh công tác quảng bá, góp phần giúp du lịch Hà Nội vượt qua.
Ảnh hưởng của dịch bệnh để phục hồi và hướng đến mục tiêu tăng tốc trong thời gian tới.
Hơn 2.540 tỷ đồng xây cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2 là bài viết đáng chú ý trên báo Nhân dân.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng vừa phê duyệt chủ trương đầu tư dự án.
Xây dựng cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2 thuộc nhóm A với tổng mức đầu tư khoảng 2.540 tỷ đồng.
Bằng nguồn vốn ngân sách thành phố Hà Nội. Thời gian thực hiện từ nay đến năm 2025.
Theo đó, xây dựng một cây cầu nữa với quy mô và hình dáng giống như cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 1.
Chiều dài cầu và đường dẫn hơn 3,5 km, rộng 19,25 m, 4 làn xe, cao 10 m và rộng 80 m.
Việc đầu tư này nhằm mục tiêu hoàn thiện toàn bộ đường vành đai 2 của thành phố Hà Nội.
Tăng cường khả năng lưu thông giữa hai bờ sông Hồng, đáp ứng nhu cầu vận tải ngày càng tăng nhanh.
Giữa trung tâm thủ đô với khu vực phía Bắc và Đông Bắc của thành phố Hà Nội.